Tiếp tục đi sâu vào tìm hiểu quá trình thăm khám tại các phòng khám tư có đưa ra.
Chúng tôi đã ghi nhận nhiều chiêu trò tại đây với rất nhiều các khoản chi phí từ vài triệu đến hàng chục triệu đồng.
Tại phòng khám ở phố Thợ Nhuộc với những biểu hiện của đau bụng, rối loạn nội tiết, chúng tôi được yêu cầu làm rất nhiều chỉ định.
Sau khi lấy lý do cần được tư vấn trước khi làm các chỉ định siêu âm hay xét nghiệm.
Người này bắt đầu đưa ra một loạt các xét nghiệm cần làm và yêu cầu chúng tôi nộp 1,6 triệu đồng.
Cho các xét nghiệm này.
Khi thấy chúng tôi có ý định không tiếp tục khám chữa bệnh tại đây.
Người này bắt đầu đưa ra những chiêu trò bắt chúng tôi phải nộp tiền khám cao gấp 3 lần so với giá niêm yết.
Tức là phải làm 6 cái xét nghiệm không? Không, chỉ làm thêm xét nghiệm dịch âm đạo Chlamydia và nước tiểu thôi, xem có bị viêm những đường tiết niệu, viêm bàng quang hay không mà dẫn đến đau bụng này là xong thôi. Xét nghiệm ơi. Bữa nay là lấy Yến sinh năm bao nhiêu? Thế nhưng mà chị vừa bảo là em bị Viêm.

là sao tôi không biết

bây giờ để mà tìm ra nâng nhanh gai non đau bụng thì mình cần làm thêm nó chứ không xét nghiệm dịch và nước tiểu

Vào trong viện cho yên tâm. Khám ở đâu thì kết quả giống nhau thôi.
để đóng cho chị điện khám và tiền nội soi thôi nhé

khám có hai trăm linh hả chị

Cho tôi.
Vâng. Nội soi hậu cung mà hết 400. Bữa nay em chỉ thăm khám thôi mà. Qua quá trình thăm khám thì em đồng ý nội soi hậu cung thì chị Em có đồng ý.
Đâu. Em không đồng ý nội soi mà.
Rồi, nếu em không đồng ý thì thôi nhé, không sao cả. Vâng ạ. Em đóng cho chị 200 đi nhé.
Không chỉ dừng lại ở việc chỉ định các xét nghiệm, tại phòng khám này còn xuất hiện tình trạng chèo kéo khách mua thuốc ngay tại phòng khám.
Ngay sau khi thăm khám.
Một bệnh nhân được nhân viên.
Tại đây thúc giục mua thuốc.
Tuy nhiên, khác với việc mua thuốc ở các nhà thuốc, người này liên tục mặc cả với người bệnh nếu người bệnh không mang đủ tiền.
Hoàn tiền không hay thế nào?
Nhưng mà thuốc có đắt lắm không hả chị?
Em kinh phí khoảng bao nhiêu là chị thương? Khoảng hơn 1 triệu đủ.
khoảng hơn một triệu đủ thôi
Siap wajib.
Cái này có không phải uống luôn cũng được đúng không? Ví dụ.
Sau em nhận lương em mua thì có được không?
Cứ mang ra hiệu thuốc nào thì cũng có đúng không chị?
khoảng năm trăm linh không có
600. 600 ngàn.
em chuyển khoản cho chị
À? Em tưởng ra tiệm thuốc mua thuốc ở dưới đây hay là chỗ nào chứ? Ừ thì em.
em tưởng ra chuyển thuốc mua thuốc ở dưới đây hay là dưới này chứ

Cũng với những triệu chứng như đau bụng, chậm kinh, phòng khám ở đường Giải Phóng gần bệnh viện Bạch Mai.
Đã chỉ định chúng tôi làm một loạt xét nghiệm như siêu âm đầu dò, soi cổ tử cung, xét nghiệm tế bào, xét nghiệm nước tiểu, vệ sinh đặt thuốc âm đạo với giá 1,7 triệu đồng.
Nghĩa là giá tương đương với ở phòng khám ở phố Thượng.
Nhuộm. Em làm là hết 1.700.000.
tức nhiều thế hả chị em tưởng mỗi siêu âm mà chị

Siêu âm được chứ? Thế bác sĩ chỉ định cho em. Chị cầm phiếu lên gặp bác sĩ, tại vì bác sĩ chỉ định cho em là bây giờ chị gạch hết không làm chỉ định của bác sĩ.
Lấy lý do.
Không đủ tiền để thực hiện một loạt các xét nghiệm trên, chúng tôi được hướng dẫn lên tầng 4 để trao đổi với bác sĩ chuyên môn.
Tại đây, vị bác sĩ này cho biết đó là quy trình khám bệnh thế.
Nhưng nếu chúng tôi không đủ tiền thì có thể bỏ chỉ định xét nghiệm nước tiểu và một số chỉ định khác.
Kể cả cháu vào trong viện cũng sẽ cái quy trình nó như thế này, nó không có sự thay đổi đâu. Thế nào?
Bỏ, nếu mà bỏ thì bỏ.
Bỏ nước tiểu.
Vệ sinh đặt thuốc là còn 1,2 triệu, đấy chị bảo thế, còn 1.200.000. Bây giờ xuống đủ thì làm, không đủ bảo thôi em cho em xin lại tiền phiếu, em không khám nữa, các chị sẽ gửi lại cháu tiền phiếu khám 300.000.
Có thể thấy, thực trạng cò móc nối với các phòng khám tư đã và đang gây ra nhiều hệ lụy.
Người bệnh phải bỏ ra những khoản tiền lớn cho những đơn thuốc hay chỉ định xét nghiệm không cần thiết.
Để kiểm chứng những điều này, chúng tôi đã mang đơn thuốc và các chỉ định xét nghiệm đến một cơ sở y tế tại Hà Nội.
Để hỏi về quy trình khám và kê đơn thuốc mà chúng tôi vừa thực hiện.
Trong trường hợp bạn chỉ có đau bụng, chậm kinh mà không có tiểu buốt và tiểu rắt thì xét nghiệm nước tiểu là không cần thiết.
Trong cái tình trạng của bạn mà phòng khám có kê cho bạn cái đơn thuốc như vậy thì theo mình nhận định, thứ nhất là hai cái loại thuốc đầu tiên nó là dòng thuốc nội tiết.
Và trong cái trường hợp niêm mạc của bạn hiện tại thì nó cũng là chưa thực sự cần thiết.
Với cái thực phẩm chức năng thì hiện tại người ta có chỉ định là phải chuyển thành đơn tư vấn cho bệnh nhân, tư vấn về tác dụng và bệnh nhân có quyền lựa chọn hay không.
Còn khi mà lồng ghép cả đơn thuốc và đơn thực phẩm chức năng vào cùng một đơn để yêu cầu bệnh nhân, bắt buộc bệnh nhân mua thì nó là không đúng.
Trên thực tế, đã có rất nhiều người bệnh cả tin, thiếu hiểu biết, rơi vào những ma trận xét nghiệm, kê đơn thuốc giá cao của các phòng khám tư nhân.
Người đàn ông này chỉ với biểu hiện đau họng kéo dài.
Nhưng đã mất đến 5,7 triệu đồng cho hàng loạt xét nghiệm cùng với số thuốc xịt họng, nước muối sinh lý như thế này.
Họ dẫn chú từ bệnh viện sang đây luôn à?
Đi đâu khám thì họ dẫn đi, siêu âm đi, chụp X quang đi.
Xét nghiệm máu, nước tiểu.
Chiều là làm gì nữa hả chú?
Tiêu nội soi dạ dày.
Tôi cho rằng là đối với những cái phòng khám mà thứ nhất người ta hoạt động chui hoặc là cái cơ sở vật chất rất là kém.
Hoặc là cái trình độ chuyên môn cũng như là cái nghiệp vụ chưa đảm bảo.
Thì với cái lượng bệnh nhân đến khám rất là ít, khiến người ta bắt buộc phải sử dụng các chiêu trò, các thủ đoạn nhằm thu hút bệnh nhân đến phòng khám của họ.
Thực tế cho thấy cứ sau một thời gian vắng bóng, cò bệnh viện lại xuất hiện và lần sau còn ngang nhiên, lộng hành hơn lần trước.
Những người bệnh khi bước vào sau cánh cửa phòng khám, họ dễ dàng rơi vào những đòn tâm lý, những chiếc bẫy moi tiền của những bác sĩ nơi đây.
Một sự móc nối nhịp nhàng từ cò đến phòng khám khiến không ít người bệnh tiền mất tật mang.
Mặc dù ngành y tế và công an đã có nhiều nỗ lực phối hợp hoạt động để ngăn chặn nạn cò bệnh viện, nhưng rõ ràng vẫn chưa đủ sức để răn đe nên tệ nạn này vẫn lộng hành tại các bệnh viện lớn trên cả nước.
những người bệnh khi bước vào sau cánh cửa phòng khám họ dễ dàng rơi vào những đoàn tâm lý những chiếc bẫy moi tiền của những bác sĩ nơi đây

những người bệnh khi bước vào sau cánh cửa phòng khám họ dễ dàng rơi vào những đoàn tâm lý những chiếc bẫy moi tiền của những bác sĩ nơi đây